Đứng trước làn sóng mới mang tên BA.2, Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi yêu cầu Sở Y tế phân tích, đánh giá đúng tình hình, đưa ra các giải pháp phù hợp trong phòng chống dịch, đồng thời có sự lo lắng về làn sóng dịch COVID-19 mới này.
Hướng về vấn đề thảo luận tại phiên họp, Chủ tịch thành phố Phan Văn Mãi cho biết, gần đây, một số phương tiện truyền thông có thông tin trong 6 tháng tới, thành phố Hồ Chí Minh sẽ xuất hiện thêm một làn sóng dịch nữa, thông tin này ít nhiều gây lo lắng với người dân.
Do đó, ông Mãi yêu cầu ngành y tế phân tích, đánh giá đúng tình hình, đưa ra các giải pháp phù hợp trong phòng chống dịch.
Với ngành giáo dục, ông Mãi cho biết dù có sự chuẩn bị nhưng ca nhiễm vẫn tăng trong mấy tuần đi học.
Vì vậy cần phải có các biện pháp an toàn hơn.
Ông cũng cho rằng tình hình hiện nay cần tránh trường hợp một số nơi quá lo lắng, có thể đưa ra các biện pháp cực đoan, một số nơi lại lơ là chủ quan.
Ông chỉ đạo các địa phương tăng cường và triển khai mạnh mẽ chiến dịch bảo vệ nhóm người có nguy cơ cao và trẻ em, triển khai các biện pháp chống dịch, nhưng cũng quan tâm tháo gỡ các vướng mắc để khôi phục kinh tế.
Ông yêu cầu các địa phương, các ngành, nhất là Sở Y tế, bàn kỹ các giải pháp phòng chống dịch phù hợp.
Khi 3 tháng tới, thành phố mở cửa hoàn toàn về du lịch và đường hàng không, cần đưa ra những biện pháp phù hợp nào?
Khẳng định lại một lần nữa, khi bị BA.2 tấn công, chúng ta vẫn bị nhiễm, nhưng những người tiêm vaccine sẽ được bảo vệ không bị bệnh nặng.
Tuy nhiên, việc nhiễm hết chủng này sang chủng khác sẽ khiến phổi tổn thương.
Nếu bạn biết yêu thương bản thân và bảo vệ cộng đồng thì tốt nhất hãy thực hiện quy định 5K, tiêm vaccine và đừng chủ quan.
Đứng trước làn sóng Omicron không chỉ Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang phải đối diện với loại biến thể mới, tàng hình đang chiếm 64%.
Cụ thể, thành phố Hồ Chí Minh vừa có biến chủng BA.1 và BA.2 nên số ca mắc tăng cao.
Tuy nhiên, người tiêm vaccine được bảo vệ không bị nặng nên thành phố vẫn đẩy mạnh chiến dịch tiêm vaccine.
Biến thể Omicron tàng hình chiếm 64% tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đó là thông tin được Sở Y tế đưa ra tại cuộc họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế tp hcm.
Giám đốc Sở Y tế tp hcm Tăng Chí Thượng cho biết.
Thế giới trải qua ba làn sóng COVID-19 và mỗi làn sóng tương ứng với một biến chủng.
Cụ thể, làn sóng 2 là Delta và làn sóng 3 là Omicron với hai biến thể là BA.1 và BA.2.
BA.2 giống BA.1 nhưng mức độ lây lan nhanh hơn.
Trả lời câu hỏi nếu có làn sóng mới BA.2 thì vaccine tiêm rồi có tác dụng không?
Ông Tăng Trí Thượng cho biết Tổ chức Y tế Thế giới đã khẳng định.
Vaccine vẫn có hiệu quả bảo vệ.
Cơ thể không bị bệnh nặng, nhưng vaccine không đủ sức chống chọi để cơ thể không bị nhiễm.
Khi bị BA.2 tấn công thì người tiêm vaccine được bảo vệ để không bị nặng.
Do đó, chiến dịch tiêm vaccine vẫn phải đẩy mạnh cho dù biến chủng BA.2 đang chiếm ưu thế.
Theo ông Tăng Chí Thượng, kỹ thuật sàng lọc nhanh hiện nay chỉ cho biết có nhiễm Omicron hay không.
Còn chi tiết Omicron BA.1 hay BA.2 thì phải giải trình tự gen.
Đến sáng ngày 9 tháng 3, trong 119 trường hợp mà ngành y tế.
Thành phố tầm soát ngẫu nhiên, có 103 trường hợp dương tính với Omicron.
Qua giải mã 67 mẫu gen thì phát hiện 43 ca BA.2 và 24 ca BA.1, tức chủng BA.2 chiếm 64%.
Ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Đợt dịch hiện nay chúng ta vừa có BA.1 và BA.2 nên giải thích được vì sao lây lan rộng như vậy.
Còn một số nước chỉ mới có BA.1 thôi, chuẩn bị đón BA.2.
Về lập luận chủ quan.
Chúng ta không nên quá lo lắng sẽ có chủng mới vì nó đã xảy ra với chúng ta rồi.
Nếu có thì một chủng gì đó chúng ta không biết trước được.
Thế giới thì họ đang chuẩn bị đón BA.2.
Mặc dù người đứng đầu Sở Y tế tp hcm cho rằng không nên quá lo lắng.
Tuy nhiên, người dân cũng không được chủ quan trước biến chủng mới.
Cũng tại cuộc họp này, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đề nghị thay đổi quy định 5K.
Trong phòng chống dịch COVID-19 để đảm bảo tính khả thi.
Hiệu quả, tránh trường hợp hướng dẫn mà người dân không thực hiện được.
Liệt kê ra những điểm của 5K hiện nay không còn phù hợp nữa.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên cho biết.
Đeo khẩu trang, sát khuẩn thì người dân tương đối quen.
Nên làm được, nhưng khoảng cách thì bất ổn rồi.
Quy định không tập trung cũng không còn phù hợp nữa.
Nhưng cứ bảo tuân thủ 5K mà không sửa lại cho phù hợp.
Người dân không thực hiện được quy định vì không sát tình hình thực tế.
Người đứng đầu Đảng bộ thành phố dẫn chứng rằng.
Học sinh giữ được khoảng cách lúc học nhưng lúc ăn, lúc ngủ thì không.
Chúng ta phải hướng dẫn lại cho phù hợp thực tế để đảm bảo tính khả thi hiệu quả.
Tránh trường hợp hướng dẫn thì có nhưng không làm được.
Đề nghị tiếp tục nghiên cứu thay đổi cho phù hợp.
Bí thư Thành ủy lo ngại nhất là số ca nhiễm COVID-19 học sinh cấp tiểu học.
Hiện cao hơn cấp học khác.
Ông đề nghị có sự phối hợp giữa ngành y tế với nhà trường.
Phụ huynh để kiềm chế lây nhiễm trong học đường.
Người đứng đầu Đảng bộ tp Hcm cho rằng.
Các cháu đi học bị nhiễm COVID-19 cũng ảnh hưởng đến hoạt động của gia đình.
Phụ huynh phải chạy tới chạy lui, chỗ này khó nhưng phải giải được.
Bên cạnh đó, Bí thư Thành ủy cho rằng.
Hướng dẫn thủ tục khai báo y tế cần thực sự ngắn gọn để người dân dễ thực hiện.
Người dân phải thấy quyền lợi khi khai báo y tế.
Nếu không sẽ dẫn đến tình trạng nhiễm và tự điều trị.
Việc này phải tuyên truyền tới nơi tới trốn.
Để người dân thấy được ý thức, nghĩa vụ và quyền lợi của mình.
Khi khai báo và ngành chức năng thống kê, phát hiện và xử lý.
Ngoài ra theo ông, ngành y tế cần hướng dẫn công tác phòng chống dịch.
Tại các cơ quan, doanh nghiệp, cơ sở sản xuất, kinh doanh.
Và quy định trách nhiệm chế tài để tránh trường hợp.
Người làm, người không dẫn tới hệ quả khác.
Bí thư Thành ủy nhấn mạnh việc đưa ra các biện pháp chủ động.
Để phòng ngừa lây nhiễm, hạn chế tối đa ca bệnh nặng và những ca tử vong.
Ông nói thành phố đang trong giai đoạn quá độ chống dịch.
Nên phải làm tốt phòng chống dịch để sản xuất, kinh doanh, phục hồi kinh tế.
Nhất là sắp tới mở cửa du lịch.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm nhấn mạnh việc này không đơn giản.
Nhưng các đồng chí từng có sáng kiến, sáng tạo trong quá trình chống dịch.
Nên chắc chắn từng nơi sẽ làm được.
Mới đây, để thích ứng với dịch bệnh, Bộ Y tế thay đổi thoáng hơn.
Cụ thể, Bộ đã mở cho người nhập cảnh không cần giấy tiêm chủng.
Dự thảo mới nhất về phòng chống dịch COVID-19.
Đối với người nhập cảnh mà Bộ Y tế đang được lấy ý kiến từ các cơ quan ban ngành.
Đối với người nhập cảnh vào Việt Nam không cần phải có xác nhận đã tiêm chủng vaccine.
Phòng chống covid mười chín hoặc đã khỏi covid mười chín.
Nhưng cần thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Cụ thể, đối với người nhập cảnh theo đường hàng không.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR.
Trong vòng 72 giờ hoặc trong vòng 24 giờ nếu test nhanh.
Trường hợp trẻ em dưới 12 tuổi trước khi xuất cảnh về Việt Nam.
và được cơ quan có thẩm quyền của nước.
Thực hiện xét nghiệm cấp chứng nhận.
Không cần thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 sau khi nhập cảnh.
Nhưng tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch như người đã, đang lưu trú tại Việt Nam.
Đối với người nhập cảnh đi theo các đường khác.
Trường hợp người nhập cảnh đã có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Thì thực hiện các biện pháp phòng chống dịch như đối với người nhập cảnh theo đường hàng không.
Trong trường hợp chưa có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov hai.
Thì thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 trong vòng 24 giờ đầu.
Bằng phương pháp PCR.
Hoặc xét nghiệm nhanh kể từ khi nhập cảnh.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính thì tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Như người đã đang lưu trú tại Việt Nam.
Nếu kết quả xét nghiệm dương tính thì phải báo cáo ngay cho cơ quan y tế địa phương.
Để được hướng dẫn xử lý kịp thời theo quy định.
Người nhập cảnh đều phải thực hiện khai báo y tế trước khi nhập cảnh.
Và sử dụng ứng dụng khai báo y tế PC Covid trong suốt thời gian lưu trú tại Việt Nam.
Nếu có triệu chứng nhiễm bệnh cần báo ngay cho cơ quan y tế tại cửa khẩu.
Phải thực hiện nghiêm khuyến cáo 5K trong suốt quá trình di chuyển từ cửa khẩu nhập cảnh.
Với nơi lưu trú, rất hạn chế dừng đỗ dọc đường.
Trường hợp đặc biệt khẩn cấp, cần dừng đỗ dọc đường thì phải thực hiện các biện pháp.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19, hạn chế tiếp xúc với người xung quanh.
Đặc biệt là người già trên 65 tuổi, phụ nữ có thai, người có bệnh nền.
Ngoài ra, trẻ dưới 2 tuổi không bắt buộc phải xét nghiệm SARS-CoV-2.
Chưa được tiêm hoặc chưa từng bị nhiễm SARS-CoV-2 đều được tham gia hoạt động.
Ở ngoài nơi lưu trú cùng bố mẹ, người thân.
Trước đó, liên quan đến động thái mở cửa du lịch từ 15 tháng 3.
Bộ Y tế đã đề xuất việc mở cửa đón khách du lịch với các khuyến cáo như.
Không ra khỏi nơi cư trú trong 72 tiếng, nếu có nhu cầu ra khỏi nơi cư trú sau 24 tiếng.
Thì hàng ngày phải xét nghiệm. Nếu ở đủ 72 tiếng thì xét nghiệm một lần vào ngày đầu tiên.
và một lần vào ngày thứ ba, không khuyến cáo khách 65 tuổi đi du lịch.
Chuyên gia cho rằng với những điều kiện trên sẽ chẳng ai đi du lịch cả.
Tuy nhiên, trong dự thảo mới, sự điều chỉnh của Bộ Y tế đã cho thấy độ mở nhiều hơn.
Trong việc sẵn sàng mở cửa đón khách nhập cảnh vào Việt Nam.
Tiếp đó, với ca nhiễm COVID-19 tăng cao, tỉnh Đồng Nai đã tăng cấp độ dịch từ cấp 1 lên cấp 2.
Toàn tỉnh có gần 22.000 học sinh là F0 sau khi trở lại học trực tiếp.
Số liệu từ Sở Giáo dục Đào tạo Đồng Nai ghi nhận, từ khi chuyển sang học trực tiếp đến nay.
Toàn tỉnh có 2.786 F là giáo viên và gần 22.000 F là học sinh, trẻ mầm non.
Do đánh giá cấp độ dịch thay đổi, trong tuần có 37 trường mầm non và 70 trường phổ thông.
Của 37 xã, phường vùng cam phải ngừng đến trường hoặc chuyển sang học trực tuyến.
ngoài ra có tám trăm chín mươi sáu lớp giải giác ở các trường có nhiều f f một cũng phải chuyển sang học trực tuyến